Rất là thận trọng cho cái tương lai của Liên minh châu Âu.
Không thể chỉ vì một cái việc nước Anh rút khỏi Liên minh châu Âu mà.
Có thể đánh mất cả một cái lịch sử hơn 70 năm tồn tại.
Cũng như là sự gắn kết của một cái cộng đồng mà có thể nói là rất là thành công cho đến thời điểm này.
Vậy giáo sư có thể đánh giá như thế nào về cái triển vọng 5 năm tới đây?
Của một cái nhiệm kỳ của Nghị viện châu Âu.
Với những cái gì mà chúng ta vừa phân tích về những cái xu hướng chia tách.
Rồi là những cái trách nhiệm của những cái cử tri.
Khả năng là Liên minh châu Âu cái tương lai trong thời gian tới.
Thì tôi nghĩ rằng nếu như họ đấy, những cái đảng mà gọi là tiến bộ như vậy.
vì sự thống nhất của liên minh châu âu thắng lại
Thì những cái vấn đề người ta phải giải quyết chắc chắn.
Đấy là những vấn đề như là giải quyết vấn đề công ăn việc làm, đúng không? Vấn đề thu nhập.
Thế rồi thì vấn đề gọi là nhập cư.
Thế rồi chống khủng bố.
Đặc biệt là sao như đã nói vẫn là vấn đề tạo ra nhiều công ăn việc làm.
Tạo ra được sự thống nhất, chia sẻ trách nhiệm giữa các nước thành viên lâu năm.
Và thành viên mới, giữa những cái nước lớn và những nước nhỏ.
Chỉ có cách như vậy thôi thì cái tương lai của Liên minh châu Âu.
Trong thời gian tới thì nó mới tạo ra được cái sự thống nhất.
Chứ còn thì nếu không ấy, đúng là nếu như không giải quyết được cái vấn đề đó.
Thì có thể nói rất là nguy hiểm.
Và đặc biệt thì Liên minh châu Âu cũng phải tập trung vào.
Ví dụ tôi nghĩ rằng với những nước như nước Pháp.
Phải có một cái sự hỗ trợ đối với nước Pháp.
Để cho nước Pháp là một trong hai đầu tàu của Liên minh châu Âu.
Có được sự ổn định.
Bởi hiện tại thì cái mức mà gọi là tín nhiệm đối với Tổng thống Macron.
Nước Pháp một trong hai cái nước lớn.
Liên minh châu Âu nó đang rất là thấp.
Ông chỉ đạt đâu được khoảng 20% cái sự tín nhiệm.
Và tình hình nội bộ của nước Pháp cũng vẫn chưa tạo ra được sự ổn định.
Và chỉ từ một nước đó có thể nó sẽ lan sang Ý.
Rồi lan sang Hà Lan.
Và cái phong trào gọi là dân túy.
cái phong trào gọi là dân túy
Chống cái sự thống nhất của Liên minh châu Âu. Đấy.
Sợ rằng nó cứ lan ra như vết dầu loang.
Thì sẽ rất là nguy hiểm cho cái sự tồn tại của Liên minh châu Âu.
Đó là những cảnh báo.
Và dù vẫn mong muốn là giữ vững được những cái giá trị truyền thống.
Tuy nhiên thì rõ ràng là cuộc bầu cử nghị viện sắp tới.
Được chờ đợi là sẽ cần có những cách tiếp cận mới.
Của những cái thể chế của châu Âu.
Để giải quyết những cái thách thức.
Những cái vấn đề mà người dân châu Âu đang rất là chờ đợi hiện nay.
những cái sự thống nhất của liên minh châu âu

thưa quý vị và các bạn dù còn những ý kiến khác nhau
Song rõ ràng cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu.
Vẫn là một hoạt động chính trị rộng lớn quan trọng.
Và mang tính bước ngoặt đối với tương lai của EU.
Mà kết quả bầu chọn có khả năng sẽ tạo ra những thay đổi lớn.
Trong vấn đề đoàn kết nội bộ châu Âu.
Thậm chí có thể gây đảo lộn cuộc sống.
Của rất nhiều người, rất nhiều công dân.
Tại lục địa già.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh.
Đã có dành thời gian chia sẻ phân tích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.